các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chia buồn sâu sắc tới Đảng, Chính phủ, nhân dân Việt Nam và thành viên gia đình nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải. Trước đó, ngày 20 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia tổ chức trọng thể lễ viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải và mở sổ tang đón các đoàn tới viếng.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã mở sổ tang tưởng niệm đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngay từ sáng sớm, toàn thể cán bộ, nhân viên các cơ quan đại.
Diện Việt Nam tại Thái Lan do Đại sứ Nguyễn Hải Bằng dẫn đầu đã dành một phút mặc niệm, thắp hương tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Trong bầu không khí trang nghiêm, Đại sứ Nguyễn Hải Bằng đã nhắc lại những cống hiến to lớn của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đối với đất nước và người dân Việt Nam trong thời gian ông làm việc.
Cũng trong hai ngày 20 và 21 tháng 3, đại sứ các nước Thụy Sĩ, Nigeria, Colombia, Singapore, Pakistan tại Thái Lan, ngoại giao đoàn và bạn bè quốc tế đã tới viếng và gửi lời chia buồn.
Đến gia quyến nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải cùng Chính phủ và nhân dân Việt Nam. Sáng nay, Ban Tổ chức Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội thảo khoa học quy định tạm thời về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy của Đảng cấp trên cơ sở trong doanh nghiệp có vốn nhà nước không chi phối. Thành phố Hà Nội hiện có 15 tổng công ty có tổ chức Đảng là Đảng ủy cấp.
đại sứ nguyễn hải bằng đã nhắc lại những cống hiến to lớn của nguyễn phan văn khải đối với đất nước và người dân việt nam trong thời gian ông làm việc